Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang theo dõi chương trình Chào Ngày Mới của Truyền hình Nhân dân.
Chúc quý vị có một ngày mới tràn đầy năng lượng và nhiều niềm vui.
Ngay sau đây là những nội dung chi tiết của chương trình sáng nay.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 5 tháng 3, đoàn giám sát của Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải làm trưởng đoàn.
Đã kiểm tra tiến độ tại một số dự án giao thông trọng điểm quốc gia trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Kiểm tra tiến độ thi công tại đại công trường dự án sân bay quốc tế Long Thành cho thấy.
Về cơ bản, các gói thầu quan trọng của dự án đảm bảo tiến độ đề ra.
Đối với dự án xây dựng đường cao tốc Biên Hòa - Vũng Tàu, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai kiến nghị với đoàn giám sát.
Chấp thuận đề xuất việc sử dụng nguồn đất đắp từ dự án xây dựng sân bay Long Thành.
Phục vụ thi công dự án đường cao tốc Biên Hòa - Vũng Tàu.
Cùng với đó, cho phép tỉnh Đồng Nai bố trí tái định cư cho các hộ dân dự án tuyến giao thông số 2.
Kết nối sân bay Long Thành và khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Phó Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Đức Hải đánh giá cao nỗ lực của các đơn vị.
Trong quá trình triển khai dự án trọng điểm quốc gia, đồng thời đề nghị đẩy nhanh tiến độ các gói thầu.
Với những kiến nghị của Đồng Nai, Phó Chủ tịch Quốc hội ghi nhận và sẽ báo cáo Quốc hội xem xét.
Chiều cùng ngày, đoàn đã giám sát việc thực hiện nghị quyết của Quốc hội về chính sách tài khóa.
Tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi, phát triển kinh tế xã hội và các nghị quyết của Quốc hội.
Về một số dự án quan trọng quốc gia đến hết năm 2023 tại Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Ngày 5 tháng 3, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng đã trực tiếp đi kiểm tra.
Một số gói thầu của các dự án thành phần để đốc thúc tiến độ thi công dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Giai đoạn 2.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, đến nay, sản lượng thực hiện 12 dự án thành phần của dự án cao tốc Bắc Nam.
Phía Đông giai đoạn 2 đạt hơn 21% giá trị hợp đồng, cơ bản đáp ứng tiến độ yêu cầu.
Kiểm tra trực tiếp tại hiện trường các gói thầu thi công các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng yêu cầu phải tập trung đẩy nhanh tiến độ thi công.
Phấn đấu vượt tiến độ 8 tháng để đến tháng 12 năm 2025 sẽ thông toàn tuyến.
Chào mừng Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng đề nghị chính quyền các địa phương có dự án cao tốc Bắc Nam.
Phía Đông giai đoạn 2 đi qua, phải khẩn trương giải quyết dứt điểm các vướng mắc trong công tác bồi thường.
Giải phóng mặt bằng để không làm chậm tiến độ triển khai dự án, nhất là đối với dự án thành phần.
Quảng Ngãi, Hoài Nhơn qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi và Quy Nhơn, Chí Thạnh đoạn qua tỉnh Phú Yên.
Khi chưa bàn giao xong 100% mặt bằng sạch để thực hiện dự án.
Chiều ngày 5 tháng 3 tại thành phố Đà Lạt, Học viện Lục quân đã tổ chức hội thảo khoa học.
Xây dựng Học viện Lục quân thông minh hiện đại đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Nhằm xây dựng học viện trở thành một trong những nhà trường thông minh hiện đại hàng đầu của cả nước.
Trung tâm đào tạo cán bộ cấp chiến thuật chiến dịch, đào tạo thạc sĩ, tiến sĩ quân sự và nghiên cứu khoa học.
Phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đề án xác định các mục tiêu cụ thể như giai đoạn 2024-2025 hoàn thiện.

Hiện đại. Giai đoạn 2026-2027, học viên đạt được các nội dung cơ bản của nhà trường.
Minh. Giai đoạn 2028-2030 trở thành nhà trường thông minh, hiện đại, top đầu về đào tạo, nghiên cứu khoa học quân sự.
Giai đoạn sau năm 2030, tầm nhìn 2045, trở thành nhà trường thông minh, hiện đại, top đầu về đào tạo nghiên cứu khoa học quân sự.
Của cả nước và khu vực Đông Nam Á.
Các tham luận tại hội thảo đã làm sâu sắc thêm cơ sở lý luận và thực tiễn của đề án.
Đề xuất nhiều nội dung, giải pháp thiết thực như.
Tổ chức biên chế của học viện trong tương lai.
Xây dựng nội dung và chương trình đào tạo khoa học sát thực tế.
Xây dựng học viện trở thành trung tâm nghiên cứu khoa học quân sự lớn, có uy tín của quân đội và quốc gia.
Xây dựng hệ thống hạ tầng, cơ sở vật chất, doanh trại, đẩy mạnh công tác chuyển đổi số.
Nhằm xây dựng Học viện Lục quân trở thành nhà trường thông minh, hiện đại.
Hưởng ứng phong trào thi đua chào mừng Ngày Thầy thuốc Việt Nam và kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Bệnh viện Bạch Mai đã tổ chức nhiều hoạt động, trong đó trọng tâm là lễ meeting và chung kết hội diễn văn nghệ.
Với chủ đề Niềm tin khát vọng mùa xuân với nhiều tiết mục đặc sắc và phong phú.
Hội diễn văn nghệ Bệnh viện Bạch Mai, niềm tin khát vọng mùa xuân.
Quy tụ hơn 500 thí sinh đến từ các đơn vị trong bệnh viện.
Với gần 60 tiết mục phong phú và dàn dựng công phu từ âm nhạc, giọng ca, dàn múa đến trang phục, đạo cụ, hình ảnh, video minh họa.
Chủ đề các tiết mục đều tập trung vào ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu.
Thể hiện tình yêu quê hương đất nước, ca ngợi truyền thống đầy tự hào của ngành y.
Tiết mục đặc sắc nhất đã tham dự vòng chung kết.
Diễn ra vào chiều ngày 5 tháng 3.
Ban tổ chức đã trao các giải nhất, nhì, ba và khuyến khích cho 4 nhóm nội dung.
Đơn ca, song ca, tam ca, tốp ca, đồng ca, múa, nhảy và biểu diễn nhạc cụ.
Không chỉ tạo không khí vui tươi, mang lại tinh thần lạc quan, hào hứng và sôi nổi trong tập thể y bác sĩ, thầy thuốc.
Hội diễn còn góp phần tạo động lực cho các phong trào thi đua, nâng cao chất lượng chuyên môn, bồi đắp y đức.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng tại km 150+850 đường quốc lộ 2 thuộc thôn Đồng Cầu, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn.
Chiều ngày 5 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn tạm giam đối với lái xe container là Lê Văn Tân.
Sinh năm 1985, trú tại thôn Cậy Sơn 1, xã Hoành Sơn, thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, quy định tại khoản 3 điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Khoảng 1 giờ 30 phút rạng sáng ngày 5 tháng 3, Lê Văn Tân điều khiển xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 15C.
Kéo theo sơ mi rơ móc biển kiểm soát 15R 00896 do không làm chủ được tốc độ đã va chạm với xe ô tô chở khách.
Biển kiểm soát 23F 00058 do Phan Văn Quý sinh năm 1983, cư trú tại.
Thôn Tân An, xã Hùng An, huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang điều khiển.
Hậu quả làm 5 người đi trên xe ô tô khách tử vong tại chỗ, 10 người bị thương.
Đến thời điểm hiện tại đã có thêm một nạn nhân tử vong.
Qua kiểm tra, hai lái xe không vi phạm nồng độ cồn, các phương tiện bảo đảm các điều kiện tham gia giao thông.
Theo đúng quy định, hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh.
Vừa thi hành quyết định tạm giữ và lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với một trường hợp giả danh nhà báo để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, lợi dụng danh nghĩa phóng viên, đối tượng Mai Xuân Hữu, sinh năm 1990.
Trú tại xã Nhân Trạch, huyện Bố Trạch. Trước đây là cộng tác viên của một số tờ báo.
Nhưng hiện nay không cộng tác hay làm việc cho cơ quan báo chí nào.
Đã chụp ảnh các xe ô tô tải của một số doanh nghiệp, sau đó giới thiệu bản thân.
Có mối quan hệ với các cơ quan chức năng và có khả năng can thiệp.
Để các xe tải của các cá nhân, doanh nghiệp có thể thuận lợi trong việc lưu thông.
Một số chủ doanh nghiệp đã tin tưởng và nhiều lần đưa tiền cho đối tượng Hữu.
Mới đây, Hữu tự xưng là phó tổng biên tập của một tạp chí.
Và liên hệ với một doanh nghiệp trên huyện Quảng Trạch để tống tiền.
Từ cuối tháng 12 năm 2023 đến nay, đối tượng này đã nhiều lần điện thoại.
Yêu cầu doanh nghiệp này đưa tiền, trả tiền thuê ô tô nhiều ngày phục vụ đi lại cá nhân.
Tổng số tiền mà đối tượng chiếm đoạt là hơn 100 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục làm rõ vụ án.
Thưa quý vị, thời gian qua, lực lượng chức năng đã ra quân xử lý quyết liệt.
Tình trạng ô tô dừng đỗ sai quy định dưới lòng đường, các tuyến đường quanh các khu đô thị.
Nhưng tình trạng này vẫn diễn ra thường xuyên và khá phổ biến.
Dù là vô tình hay là cố ý, việc dừng đỗ xe ô tô không đúng nơi quy định.
Không chỉ cản trở giao thông, ảnh hưởng đến các phương tiện khác.
Mà còn có thể gây nguy hiểm, thậm chí là dẫn đến tai nạn giao thông.
Khu vực đường Đào Tấn, phường Ngọc Khánh, quận Ba Đình.
Những biển cấm dường như bị vô hiệu hóa khi cả đoàn dài ô tô nối đuôi nhau dừng đỗ hai bên đường.
Tình trạng này cũng diễn ra trên nhiều tuyến đường trong nội thành Hà Nội.
Đơn cử, tuyến phố Hoàng Quốc Việt, Võ Chí Công, Đường Láng.
Hai bên đường là hai hàng xe con dừng đỗ.
Suốt từ sáng đến đêm khuya.
Dù các phường quyết liệt vào cuộc bằng các biện pháp dán thông báo.
Cấm dừng đỗ theo quy định luật giao thông đường bộ.
Thường xuyên nhắc nhở, nhưng vi phạm vẫn diễn ra thường xuyên.
Người dân ở ven đường ấy thường là để ngay ở trước cửa nhà mình. Đấy, nên là cái việc xử lý cũng là một số cái bất cập. Cái lực lượng do các lực lượng của phường thì cũng là mỏng và phải dàn trải trên nhiều tuyến phố ở trên địa bàn phường.
Nên là đôi khi là vẫn còn cái tình trạng dừng đỗ sai quy định.
Trong khi chờ các quận sắp xếp vị trí, tổ chức điểm trông giữ phương tiện ô tô.
Thì lực lượng chức năng vẫn phải thực thi nhiệm vụ, xử lý nghiêm trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, mọi chuyện lại như cũ khi lực lượng chức năng di chuyển.
Tập trung kiểm tra xử lý các phương tiện dừng đỗ trái quy định.
Rồi là các cái hộ kinh doanh bày bán hàng hóa trên các tuyến đường của địa bàn quận thì chúng tôi cũng đã tập trung là tăng cường cho tuyên truyền ký cam kết và phối hợp là kiểm tra xử lý nghiêm các trường hợp là cố tình vi phạm.
Với những hành vi vi phạm đỗ xe ở nơi có biển cấm đỗ xe.
Dù là trước cửa nhà riêng.
Thì chủ phương tiện vẫn bị xử phạt vi phạm hành chính từ 800.000 cho đến 1 triệu đồng.
Và tạm giữ giấy phép lái xe để xử lý theo quy định của pháp luật.
Để trật tự đô thị nói chung được trật tự theo đúng nghĩa.

Năng cần phải vào cuộc quyết liệt hơn, xử lý mạnh tay hơn.
Không để vấn đề xe ô tô vi phạm mãi không thể giải quyết.
Thưa quý vị và các bạn, tỉnh Quảng Trị có nhiều nguyên liệu sản phẩm nông sản.
Có giá trị để xây dựng thành các sản phẩm ô cốp, nâng cao thu nhập cho bà con nông dân.
Để người tiêu dùng biết đến nông sản địa phương nhiều hơn.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Trị đã phối hợp với người sản xuất.
Tăng cường việc quảng bá sản phẩm trên các nền tảng số.
Nhờ vậy, sản phẩm nông sản của người dân được tiêu thụ rộng rãi hơn.
Không chỉ ở thị trường trong nước mà còn ở nước ngoài.
Thậm chí một số nông sản được xuất khẩu chính ngạch sang các thị trường đòi hỏi chất lượng cao.
Hạt tiêu cùa của huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị được biết đến với vị cay nồng, hương thơm đặc trưng.
Sản phẩm tiêu cùa cũng đã được chứng nhận OCOP 4 sao.
Việc đưa sản phẩm tiêu cùa lên sàn thương mại điện tử.
Đã giúp sản phẩm được người tiêu dùng biết đến nhiều hơn. Trên sàn giao dịch của Postmart là được khả quan hơn và nhiều người nắm được cái thông tin này qua cái trang điện tử này, cho nên cái.
Huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị xác định cây dược liệu là hướng đi mũi nhọn.
Và xây dựng thành vùng nguyên liệu tập trung.
Đến nay, toàn huyện có hơn 200 hecta cây dược liệu các loại.
Được đánh giá là có nhiều dược tính.
Nên được Ủy ban nhân dân huyện và các doanh nghiệp.
Quảng bá rộng rãi.
Hội Nông dân tỉnh Quảng Trị là đơn vị đầu tiên phối hợp.
Bưu điện tỉnh tổ chức đưa sản phẩm lên sàn thương mại điện tử.
Đến nay, tỉnh có hơn 60 gian hàng.
Với 350 sản phẩm nông nghiệp.
Của hơn 70 nhà cung cấp.
Được lên sàn thương mại điện tử postmart.vn.
Để giới thiệu, quảng bá sản phẩm.
đến nay trong số bốn mươi sáu hộ sản xuất nông nghiệp
Để giao dịch toàn diện trên sàn giao dịch điện tử thương mại.
Chúng tôi cũng phối hợp với các đơn vị khác nữa, trong đó tổ chức trưng bày gian hàng sản phẩm xanh.
Tiêu dùng trên địa bàn của tỉnh Quảng Trị. Đến nay, trong số 46.000 hộ sản xuất nông nghiệp đã có 35.400 hộ cung cấp thông tin nông sản lên các sàn giao dịch điện tử.
Thông qua sàn giao dịch điện tử.
Những mặt hàng nông sản sạch.
Sản xuất theo tiêu chuẩn hữu cơ.
Xếp hạng OCOP.
Được giới thiệu, quảng bá.
Tiêu thụ rộng khắp.
Ở các thị trường trong nước và nước ngoài.
Bây giờ là những thông tin đáng chú ý.
Trên các báo số ra hôm nay.
Trên báo Nhân dân có bài viết.
Thúc đẩy các dự án nhà ở xã hội cho thuê.
Tại các văn bản luật.
Đều đề cập đến cả hai loại hình.
Nhà ở xã hội để bán.
Và nhà ở xã hội để cho thuê.
Mặc dù vậy, các chính sách chủ yếu.
Hoạch định hành lang pháp lý cho nhà ở xã hội để bán.
Mà ít đề cập đến loại hình.
Nhà ở xã hội cho thuê.
Bên cạnh những vướng mắc chung của nhà ở xã hội.
Phân khúc nhà ở xã hội cho thuê.
Còn có những vướng mắc riêng.
Khó vượt qua tập quán của người dân.
Với tư duy muốn an cư thì phải mua nhà.
Đi thuê là bấp bênh và tạm bợ.
Tiếp cận với xu thế nhà ở cho thuê.
Cần đi từ thay đổi tư duy này.
Mặt khác, chính sách chung đối với.
Nhà ở xã hội gần như không thể chạm đến.
Các vấn đề cốt yếu của việc đầu tư.
Cũng như quá trình vận hành.
Quản lý quỹ nhà ở cho thuê.
Vàng sẽ không ngừng tăng giá.
Nếu chưa sửa Nghị định 24.
Là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tiền Phong.
Số ra ngày hôm nay.
Từ đầu năm đến nay, giá vàng miếng.
SJC và nhẫn liên tục tăng.
Và lập kỷ lục mới.
Ngoài ra, theo các chuyên gia, ngoài yếu tố thế giới.
Giá vàng trong nước tăng vì khan hiếm.
Trong khi nhu cầu mua tích trữ.
Và đầu tư của người dân lớn.
Nhiều năm qua, Ngân hàng Nhà nước không còn cấp.
Hạn ngạch dập vàng miếng SJC.
Nhiều người có vàng SJC chưa muốn bán ra.
Nên cung cầu trong nước thêm lệch pha.
Khiến giá vàng tăng nhanh.
Và khó giảm theo giá thế giới.
Để hạ nhiệt thị trường vàng, Ngân hàng Nhà nước.
Phải sửa gấp Nghị định 24.
Cho phép nhập khẩu vàng.
Nếu tăng nguồn cung đủ đáp ứng nhu cầu thị trường.
Thì giá vàng SJC có thể sẽ giảm.
Cả chục triệu đồng.
Còn theo bài viết.
Đừng để vàng là.
Của Chìm trong dân trên báo Kinh tế và Đô thị.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Nguồn tiền trong dân còn rất nhiều.
Và thường được dự trữ qua vàng.
Câu hỏi đặt ra hiện nay là.
Làm sao huy động được vàng trong dân.
Để đưa vào sản xuất kinh doanh.
Thay vì để vốn chết.
Thay vì nhà nước huy động vàng trong dân để sản xuất.
Sao không có cách thức để cho dân?
Không muốn giữ vàng nữa.
Mấu chốt của việc huy động vốn là nằm.
Ở lòng tin của người dân.
Khi đó người dân thấy hành động để vốn chôn.
Trong vàng không có lợi bằng đem tiền.
Ra đầu tư vào nền kinh tế.
Những thứ ít nằm chết hơn.
Nắng nóng khốc liệt, nước ngầm sụt giảm.
Các cánh đồng khô gốc, cà phê rũ héo.
Cây trồng hết vì hạn.
Đó là thực trạng hạn hán đang hoành hành.
Ở các tỉnh Tây Nguyên.
Liên quan đến vấn đề này, bài viết.
Nắng nóng kéo dài, đồng khô người khát.
Dẫn lời các chuyên gia đánh giá.
Trước tình trạng biến đổi khí hậu như hiện nay.
Hạn hán có khả năng sẽ kéo dài.
Gây bất lợi cho nhiều diện tích cây trồng.
Ở Tây Nguyên.
Do đó, ngành chức năng phải xây dựng các giải pháp.
Để chống hạn, phải hướng dẫn, định hướng.
Chuyển đổi cây trồng phù hợp với khí hậu địa phương.
Đối với người dân.
Cần phải nâng cao tư duy trong sản xuất.
Thay đổi các giống cây trồng có hiệu quả kinh tế.
Và có khả năng chống chịu hạn cao.
Bài viết báo động doanh nghiệp.
Làm lộ lọt thông tin khách hàng.
Trên báo Lao Động phản ánh việc hiện nay.
Thị trường mua bán thông tin cá nhân.
Của khách hàng vẫn đang hoạt động rầm rộ.
Trong đó có không ít thông tin cá nhân.
Của khách hàng là do các công ty doanh nghiệp.
Làm lộ lọt, nhưng hầu như chưa có đơn vị nào.
Bị xử phạt.
Trao đổi với báo Lao động.
Ông Ngô Minh Hiếu, chuyên gia an ninh mạng.
Và điều tra số tại Trung tâm Giám sát.
Và an toàn không gian mạng quốc gia.
Cho biết tất cả các hệ thống.
Đều có thể bị xâm nhập, bị hack.
Thế nhưng không thể phủ nhận rằng.
Các doanh nghiệp Việt Nam rất ít chú trọng.
Tới vấn đề bảo mật, thậm chí thờ ơ.
Trong việc củng cố hệ thống bảo mật.
Đặc biệt là các lỗ hổng bảo mật.
Đã được công bố trước đó.
Còn theo bài viết Ngậm trái đắng.
Với thầy chứng khoán online trên báo Tuổi Trẻ.
Bởi các chiêu thức không mới.
Như cam kết lợi nhuận khủng.
Lên tới vài chục lần.
Thậm chí được chia lãi theo ngày.
Mua cổ phiếu với giá rẻ hơn thị trường.
Các thầy chứng khoán online lại tiếp tục.
Đưa nhiều nạn nhân vào bẫy.
Khi chứng khoán nóng trở lại.
Theo các công ty chứng khoán, không ít đối tượng lừa đảo.
Chủ các room kêu gọi đầu tư.
Với cam kết lợi nhuận khủng.
Từng là nhân viên môi giới.
Hay chuyên viên phân tích công ty chứng khoán.
Thậm chí là nhà đầu tư lâu năm.
Có kinh nghiệm đầu tư.
Dựa trên sự hiểu biết, thông tin lượm lặt đâu đó.
Phân tích đánh giá cổ phiếu.
Để lấy lòng tin của nhà đầu tư.
Nhằm mục đích lừa đảo.
Nội dung vừa rồi của tiểu mục Điểm báo.
Cũng đã kết thúc chương trình Chào ngày mới của truyền hình Nhân dân.
Tiếp theo sẽ là những thông tin dự báo thời tiết trong ngày.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại quý vị.